Công trình xây dựng hội trường của trường Trung học cơ sở Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang xây dựng thì bất ngờ bị đổ sập.
Các cơ quan chức năng thành phố Biên Hòa và tỉnh Đồng Nai vừa thành lập đoàn liên ngành để làm rõ sai phạm.
Theo đó, đoàn liên ngành gồm các đơn vị liên quan của thành phố Biên Hòa và Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai sẽ tiến hành thanh tra sự cố sập công trình khi đang thi công.
Theo chủ đầu tư là trường trung học cơ sở Tân Tiến, mặc dù đơn vị thi công đã nhận chịu toàn bộ kinh phí để thi công lại công trình bị sập.
Nhưng đây là dự án thuộc diện đầu tư công nên phải thanh tra, xác định rõ nguyên nhân dẫn đến sự cố để có hướng khắc phục, đảm bảo chất lượng công trình và an toàn về lâu dài.
Trước đó, chiều ngày 30 tháng 10, khi đang trong quá trình thi công, công trình xây dựng hội trường trường trung học cơ sở Tân Tiến, thành phố Biên Hòa bất ngờ đổ sập hoàn toàn.
dự án có tổng bức đầu tư hơn một tỷ sáu trăm linh triệu đồng